hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mới đây, Bộ Y tế cho biết số người nhiễm COVID-19 mới trong cộng đồng tiếp tục xu hướng giảm mạnh trong tuần qua.
Đáng chú ý, dịch COVID-19 tại Hà Nội, Nghệ An có dấu hiệu hạ nhiệt.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 8 479 751 ca nhiễm, đứng thứ 14 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đó là những dấu hiệu khả quan cho thấy sự nỗ lực của công tác phòng và chống dịch không ngừng nghỉ của nước ta trong thời gian vừa qua.
Dưới đây là 5 tỉnh thành có số lượng F cao nhất cả nước trong 7 ngày qua.
Cụ thể, năm tỉnh được Bộ Y tế liệt kê là Hà Nội, Hải Dương, Vĩnh Phúc, Bắc Ninh, Nam Định.
Đầu tiên hãy đến với thông tin về Hà Nội, một trong những tỉnh thành đứng đầu cả nước về ca mắc mới trong tháng 3 vừa qua.
Cụ thể tại Hà Nội, F liên tiếp giảm mạnh.
Theo Sở Y tế Hà Nội, ngày 23 tháng 3, Hà Nội có thêm 13.005 ca COVID-19, nâng tổng số mắc đợt dịch thứ tư là 1.218.279 trường hợp.
Đây là ngày thứ 12 liên tục.
Số ca bệnh ở thủ đô giảm.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày đó là Hà Đông, Đông Anh, Long Biên, Hoàng Mai, Mê Linh.
Theo cập nhật của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế, đến hết ngày 22 tháng 3, Hà Nội có 2.452 ca COVID-19 đang điều trị tại các bệnh viện.
Tiếp tục giảm so với các ngày trước đó.
Trong đó có 472 ca mức độ nặng và nguy kịch.
Hải Dương.
Ngày 23 tháng 3, Hải Dương có 4.034 người mắc covid mười chín.
Trong đó có hơn một nửa số ca mắc mới trong ngày được phát hiện qua xét nghiệm ho sốt và sàng lọc cộng đồng với 2.237 trường hợp, chiếm 55.
Trong ngày toàn tỉnh có 4.687 f khỏi bệnh và không có bệnh nhân tử vong.
Hải Dương hiện còn hơn 19 bệnh nhân mắc covid mười chín đang điều trị, chủ yếu là tại nhà.
Số f phải điều trị tập trung tại các bệnh viện đa khoa, chuyên khoa tuyến tỉnh đang giảm mạnh.
mười ngày trước toàn tỉnh vẫn còn ba trăm sáu mươi chín bệnh nhân phải điều trị
Phải điều trị tập trung tại các bệnh viện tuyến tỉnh.
Đến ngày 23 tháng 3 chỉ còn 196 người.
Vĩnh Phúc.
Theo thông tin về tình hình phòng chống dịch tại tỉnh Vĩnh Phúc, tính từ ngày 30 tháng 4 năm 2021 đến 15 h ngày 23 tháng 3 năm 2022.
Tổng số ca nhiễm là 319.159, trong đó có 319.137 ca trong tỉnh, 22 ca nhập cảnh.
Số ca bình phục là 264.978.
Số ca tử vong là 25 và có 6.559 trường hợp F1 đang cách ly.
Cho đến hôm qua, số ca mắc mới tăng cao lên tới là 3.577 ca.
Bắc Ninh.
Ngày 23 tháng 3, toàn tỉnh Bắc Ninh ghi nhận 4.398 ca mắc covid mười chín mới.
Trong đó có 4 ba mươi một ca mắc có nguy cơ cộng đồng, 367 ca trong khu cách ly y tế, vùng cách ly tập trung, cách ly tại nhà.
Cụ thể, thành phố Bắc Ninh có 2.060 ca.
Huyện Tiên Du có 533 ca.
Thành phố Từ Sơn 91 ca.
huyện lương tài hai trăm hai mươi ba ca
hai mươi ba ca, huyện Quế Võ năm trăm
Mười hai ca, huyện Gia Bình 165.
Huyện Thuận Thành 481 ca.
Huyện Yên Phong 313 ca. Có 283.
687 f đã được điều trị khỏi ra viện, hết thời gian quản lý tại nhà.
Hiện toàn tỉnh có 29.633 f đang điều trị, quản lý.
Trong đó có 47 ca nặng.
Toàn tỉnh đã triển khai tiêm 3 299.
9.628 liều vaccine cho các đối tượng người dân.
trong đó mũi một là một hai trăm năm mươi hai ba trăm chín mươi chín liều
52 399 liều.
mũi ba là tám trăm bốn mươi năm một trăm bốn mươi chín liều
202 tám mươi liều, mũi ba là 845 149 liều. Hiện có 9 xã phường thị trấn ở cấp độ 1, 4 xã phường thị trấn ở cấp độ 2, 111 xã phường thị trấn cấp độ 3.
Hai xã thuộc huyện Tiên Du là Đại Đồng và Hoàn Sơn ở cấp độ 4.
Ngày 23 tháng 3, theo báo cáo của Sở Y tế, ngày 23 tháng 3 năm 2022, tỉnh Nam Định ghi nhận 1.389 ca mắc mới COVID-19.
Trong tổng số 1.389 ca mắc mới, có 922 ca mắc trong cộng đồng.
Thành phố Nam Định tiếp tục có số ca trong cộng đồng nhiều nhất với một trăm ba.
Mặc dù số ca mắc vẫn tăng mạnh, lên tới hàng nghìn ca một ngày.
Chưa thể nói năm tỉnh thành này sẽ kiểm soát dịch hiệu quả trở lại trong thời gian ngắn.
Tuy nhiên, với việc thay đổi mục tiêu chống dịch.
Không đặt nặng ca nhiễm mới mà hướng đến bảo vệ ca nặng và ca tử vong.
Các tỉnh đang nỗ lực hạn chế thấp nhất ca nặng để giảm tài gánh nặng cho ngành y tế.
và đội ngũ y bác sĩ trong công tác phòng chống covid mười chín ở thời điểm hiện tại.
Vẫn lên tới hàng chục nghìn ca một ngày, thì tại thành phố Hồ Chí Minh, tình hình dịch bệnh giảm rõ rệt.
F khai báo online chỉ sau một tuần.
Tính đến hết ngày 23 tháng 3, thành phố Hồ Chí Minh có tổng cộng 76.743 ca mắc COVID-19.
Đang cách ly, chăm sóc và điều trị, giảm gần 30.000 ca so với trung tuần tháng 3.
Theo báo cáo của Sở Y tế tp hcm, ngày 23 tháng 3, tổng số ca mắc covid mười chín.
Trên địa bàn tp hcm được xác định theo hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế.
Là 1.582 ca và 4.173 ca test nhanh nghi ngờ.
Như vậy, ngày 23 tháng 3, tp hcm có 6 755 ca phải cách ly, chăm sóc và điều trị.
Trong số ca xác định, có 1.351 ca sàng lọc tại bệnh viện.
Ca phát hiện tại cộng đồng do các trung tâm y tế lấy mẫu.
Ca được lấy mẫu sau khi chuyển vào cơ sở cách ly tập trung quận huyện và bệnh viện giã chiến.
Nhìn tổng quan, số ca mắc COVID-19 mới tại tp hcm đã có dấu hiệu giảm rất nhiều.
Khoảng 2 đến 3 ca một ngày so với trung tuần tháng 3.
Số ca mắc covid mười chín cộng rồn do Bộ Y tế công bố tại tp hcm là năm trăm tám mươi sáu.
Chính vì số ca mắc mới giảm nên số ca cần nhập viện cũng giảm.
Trong ngày 23 tháng 3, số ca nhập bệnh viện tầng 2, tầng 3 là 622 ca.
Tổng số ca đang điều trị tại bệnh viện tầng 2, tầng 3 lên đến 4.427 ca, giảm hơn 1.000 ca so với trung tuần tháng 3.
Trong đó bệnh viện tầng 3 là 420 ca và 571 ca nặng có hỗ trợ hô hấp, 78 ca thở máy xâm lấn.
Số trẻ em dưới 16 tuổi đang điều trị giảm xuống còn 211 ca, cộng dồn là 34.477.
Và số phụ nữ mang thai đang điều trị giảm còn 30 ca.
Số cộng dồn là bốn hai trăm.
Tính đến hiện tại, số ca đang cách ly tại các cơ sở cách ly tập trung chỉ còn ba trăm bốn mươi.
Có ba ca đang cách ly tại các khu cách ly điều trị của khu chế xuất, khu công nghiệp.
Đặc biệt, số ca cách ly tại nhà ngày 23 tháng 3 giảm còn 71.743 ca, giảm khoảng 30.000 ca so với trung tuần tháng 3.
Ngày 23 tháng 3, tp hcm có 2 ca mắc covid mười chín tử vong kèm bệnh nền, trong đó có một ca do tỉnh chuyển đến.
Số ca mắc covid mười chín tử vong cộng dồn tại tp hcm là 20.474 ca.
Dịch COVID-19 tại tp hcm đang hạ nhiệt.
Tp hcm gần như đã đạt được mục tiêu quản lý KF qua mạng với hơn 48 người khai báo qua mạng chỉ sau một tuần triển khai.
Tp hcm cũng đang làm tốt chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ để giảm số ca mắc và nguy cơ tử vong.
Bộ Y tế cũng đang chuyển từ mục tiêu kiểm soát số ca mắc sang kiểm soát số ca nhập viện có nguy cơ cao, rất cao và tử vong.
Trước tình hình dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh có xu hướng giảm mạnh, thì Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cũng đã có những phương án cho F1 được đi học, đi làm lại.
Với điều kiện đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã từng mắc COVID-19 trong vòng 3 tháng.
Tuy nhiên phải tự theo dõi sức khỏe ít nhất 10 ngày, thực hiện xét nghiệm vào ngày thứ năm.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố, tình hình dịch bệnh tại thành phố đang được kiểm soát và hầu hết người dân trên 12 tuổi đã được tiêm vaccine.
Đa số các trường hợp mắc covid mười chín không thuộc nhóm nguy cơ đều không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ và khỏi bệnh sau đó.
Để hạn chế gián đoạn các hoạt động sản xuất kinh doanh, đi học, các hoạt động quản lý điều hành, chăm sóc y tế do phải cách ly các trường hợp F1.
Theo quy định trước đây và trong khi chờ hướng dẫn mới của Bộ Y tế, Ubnd tp hướng dẫn các biện pháp y tế đối với F1.
Cụ thể, F1 đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã từng mắc covid mười chín trong vòng 3 tháng được phép tiếp tục đi làm, đi học.
Tuy nhiên phải tự theo dõi sức khỏe ít nhất 10 ngày kể từ ngày tiếp xúc gần lần cuối với F, thực hiện xét nghiệm vào ngày thứ năm.
và khi có triệu chứng nghi ngờ mắc covid mười chín.
Việc F1 tiếp tục quay trở lại làm việc là việc làm cần thiết trong bối cảnh bình thường mới để tránh ảnh hưởng tới cuộc sống.
Và quá trình xây dựng nền kinh tế đất nước.
Nhưng cùng với đó, mỗi người dân đều cần thực hiện tốt các biện pháp phòng dịch, thực hiện tốt nguyên tắc 5K.
Có ý thức giữ gìn sức khỏe bản thân và cộng đồng để tránh tình trạng lây lan mạnh trong môi trường làm việc, học tập chung.
Trong thời gian này, F1 di chuyển từ nơi lưu trú đến nơi học tập làm việc bằng phương tiện cá nhân, thường xuyên đeo khẩu trang.
Sát khuẩn tay, không dùng chung vật dụng cá nhân trong sinh hoạt, làm việc, học tập, đồng thời tránh tiếp xúc gần với những người thuộc nhóm nguy cơ.
Kính thưa quý vị và các bạn, những ngày qua dịch Covid-19 vẫn diễn biến phức tạp, đặc biệt là tại thành phố Hà Nội với số lượng F0 tăng cao mỗi ngày.
Lợi dụng tâm lý lo lắng của người dân, rất nhiều thuốc quảng cáo có khả năng điều trị COVID-19 xuất hiện tràn lan trên thị trường.
Mới đây, từ thông tin phản ánh của báo Sức khỏe và Đời sống, lực lượng quản lý thị trường Hà Nội đã nhanh chóng vào cuộc kiểm tra.
Và thu giữ số lượng lớn thuốc chữa COVID-19 chưa được cấp phép.
Trong tình hình dịch bệnh, trên các trang mạng xã hội quảng cáo rầm rộ, combo thần thánh trị COVID-19 mang tên keo vàng vi lượng.
Gồm một chai nước và một lọ xịt mũi.
Theo giới thiệu, bộ sản phẩm này vừa có tác dụng điều trị cho các bệnh nhân là F0, đồng thời giúp tăng cường hệ miễn dịch đối với những người chưa nhiễm bệnh.
Tình trạng thuốc điều trị COVID-19 dởm xảy ra tại địa chỉ số 1 Đông Tác, phường Kim Liên, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Được biết, số lượng thuốc rất lớn và giá cho một bộ sản phẩm là 300.000 đồng.
Sản phẩm được tung hô là có tác dụng tăng sức đề kháng chống lại virus, diệt được COVID-19 với giá thành rẻ.
Có thể sử dụng cho tất cả các đối tượng, người già, trẻ nhỏ, thậm chí là cả phụ nữ có thai.
Sản phẩm này cũng không có hạn sử dụng hay bất cứ chống chỉ định nào đối với người dùng vì là kháng sinh thảo dược chứ không phải kháng sinh Tây.
Qua tìm hiểu, sản phẩm thuốc chữa COVID-19 kéo vàng vi lượng hiện tại vẫn chưa có bất cứ bằng chứng khoa học nào chứng minh công dụng trong việc hỗ trợ điều trị các bệnh nhân F0.
Các thông tin được ghi trên bao bì sản phẩm thiếu rõ ràng, khách hàng mua sản phẩm không có hóa đơn, chứng từ, tiềm ẩn nhiều hệ lụy.
Ngay sau đó, Báo Sức khỏe và Đời sống đã liên hệ với ông Chu Xuân Kiên, Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường thành phố Hà Nội để kiểm tra, ngăn chặn.
Tiếp nhận thông tin phản ánh, ông Chu Xuân Kiên đã chỉ đạo đội quản lý thị trường số 4 phối hợp với cơ quan chức năng tiến hành kiểm tra, xác minh.
Vào khoảng 15 h 30 chiều 22 tháng 3, tổ công tác gồm lực lượng quản lý thị trường và công an đã tiến hành kiểm tra cơ sở chứa hàng và buôn bán sản phẩm keo vàng vi lượng tại số 1 Đông Tác, phường Kim Liên, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Chiều 23 tháng 3, thông tin từ tổ công tác cho biết, bước đầu đã tạm giữ toàn bộ lô hàng hóa keo vàng vi lượng chữa COVID-19 lên tới gần 100 thùng, đồng thời đang mở rộng điều tra để xử lý nghiêm theo quy định.
Việc phát hiện và thu giữ kho hàng trên là vô cùng cần thiết cho công tác bảo vệ sức khỏe người dân và thị trường dược phẩm.
Đây là lời cảnh tình người dân không nên mang tâm lý quá hoang mang trước tình hình dịch bệnh và lựa chọn sử dụng những sản phẩm không rõ nguồn gốc.
Mỗi người cần tỉnh táo, mua hàng thông minh, chỉ nên mua thuốc theo lời khuyên của các bác sĩ và lựa chọn điểm bán hàng uy tín, rõ nguồn gốc, cẩn trọng trước những chiêu trò lừa đảo tinh vi hiện nay.
Thuốc giả, giấy tờ giả, giấy khám sức khỏe giả và giấy chứng nhận giả có lẽ là cụm từ được nhắc đến rất nhiều thời gian gần đây.
Mọi thứ đều có thể làm giả, nhưng đến chữ ký, thứ tưởng chừng không thể làm giả nổi, thì gần đây nhiều người dân bị thất nghiệp do Covid-19 ở Cà Mau thuộc diện được hỗ trợ.
Bị cán bộ phụ trách thương binh xã hội của xã giả chữ ký để nhận tiền. Vụ việc chỉ được phát hiện khi có người tố giác.
Chiều tối 23 tháng 3, ông Nguyễn Thanh Toản, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện U Minh, tỉnh Cà Mau cho biết, đã nắm được vụ việc xảy ra tại xã Khánh Hội.
Ông Toản cho biết, tổ công tác của huyện đang tiếp tục làm rõ việc thực hiện chính sách hỗ trợ do ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 trên địa bàn xã này.
Các trường hợp khác nếu tiếp tục phát hiện vi phạm sẽ xử lý nghiêm theo quy định.
Thời gian qua, nhiều người dân là lao động tự do trên địa bàn xã Khánh Hội bị thất nghiệp do ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Khó khăn trong việc duy trì cuộc sống sinh hoạt nên đã nhiều lần đến gặp cán bộ phụ trách để hỏi lý do vì sao họ chưa nhận được tiền hỗ trợ 1,5 triệu đồng.
theo nghị quyết 68 nhưng không nhận được câu trả lời thỏa đáng.
Tuy nhiên, khi có người tố giác thì mới biết số tiền hỗ trợ cho họ đã có người ký nhận.
Lúc này cán bộ thương binh xã hội mới đem tiền trả khiến người dân bức xúc.
Theo Ủy ban nhân dân xã Khánh Hội, qua xác minh tại ấp 3 có 24 người bị giả chữ ký với số tiền 36 triệu đồng.
Người chủ trương ký giả là ông Lưu Công Vinh, cán bộ thương binh xã hội. Người thực hiện là bà Lý Hồng Mận, trưởng ấp 3.
Ông Vinh giải thích do gần hết thời gian nhận hỗ trợ mà người dân không đến nhận, sợ bị thu hồi số tiền trên nên đã nhờ bà Mận nhận thay.
Sau đó, bà Mận nhờ hai người dân đang đi làm thủ tục hành chính tại xã ký giả chữ ký của 24 hộ dân.
Theo người dân, ngoài danh sách 24 hộ mà Ủy ban nhân dân xã đã xác minh, vẫn còn nhiều trường hợp chưa nhận được tiền hỗ trợ, nhưng phần nhận tiền đã có người ký.
Chủ tịch Ubnd xã Khánh Hội Châu Minh Đảm khẳng định, ông Vinh tự ý thực hiện chứ không phải chủ trương của xã.
Theo ông Đảm, sau khi có danh sách hỗ trợ mà không có người nhận thì phải nộp hoàn trả ngân sách, chứ không được giả chữ ký và nhận thay.
Người dân đói khổ phải lo từng miếng cơm manh áo, vất vả khó khăn trong mùa dịch.
Những tưởng sẽ nhận được tiền trợ cấp Covid mùa dịch nhằm đỡ đi phần nào gánh nặng.
Dẫu chỉ 1,5 triệu, một số tiền không quá lớn, nhưng cũng là giấc mơ của biết bao người dân nghèo.
Dù chỉ là con sâu làm dầu nồi canh, nhưng việc này cũng là lời cảnh tỉnh cho ban lãnh đạo xã Khánh Hội, tỉnh Cà Mau, cần nghiêm túc chấn chỉnh, rút kinh nghiệm sâu sắc.
Tiếp theo bản tin là các vấn đề liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Các chuyên gia nhận định một số đối tượng được cho là dễ bị tái nhiễm COVID-19 hơn so với những người khác.
Vậy đó là những đối tượng nào và việc tái nhiễm COVID-19 có nguy hiểm hay không?
Xin mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu với chúng tôi qua những thông tin dưới đây.
Hiện nay trên thế giới, các nghiên cứu đã chỉ ra rằng.
Biến thể Omicron có thể vượt qua hàng rào miễn dịch tạo ra bởi vaccine, làm gia tăng số ca tái nhiễm COVID-19.
Theo báo cáo của Văn phòng Thống kê Quốc gia Anh, những tháng gần đây đã có sự gia tăng mạnh mẽ về số ca tái nhiễm COVID-19.
Sau khi lấy mẫu ngẫu nhiên các hộ gia đình trên khắp đất nước.
Theo đó, nguy cơ tái nhiễm cao hơn 16 lần trong khoảng thời gian từ tháng 12 năm 2021 đến đầu tháng 1 năm 2022.
Khi Omicron trở thành chủng thống trị so với biến thể Delta.
Các chuyên gia nhận định, khi nhiễm covid mười chín.
Cơ thể sẽ tạo ra miễn dịch, nhưng không phải miễn dịch nào cũng có tính chất bền vững.
Vì sẽ luôn có sự suy giảm nồng độ kháng thể trong máu.
Chưa kể với những biến chủng mới của COVID-19 gần đây sẽ thâm nhập vào các tế bào trong cơ thể rất nhanh.
Mà kháng thể chưa kịp đáp ứng lại được.
Theo tiến sĩ Phạm Quang Thái, Phó trưởng khoa Kiểm soát bệnh truyền nhiễm, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19 biến đổi không ngừng.
Càng lây nhiễm nhiều thì tốc độ biến đổi càng nhanh.
Và chủng mới có thể né tránh được miễn dịch đã có trước đó trong cơ thể người bệnh.
Do đó, các chuyên gia y tế cho rằng ai cũng có khả năng tái nhiễm covid mười chín.
Thậm chí tái nhiễm nhiều lần nếu không tuân thủ nguyên tắc phòng ngừa dịch bệnh.
Về câu hỏi tái nhiễm COVID-19 có nguy hiểm hay không, kết quả của nhiều nghiên cứu cho thấy.
Những đợt tái nhiễm sẽ nhẹ hơn so với lần mắc bệnh đầu tiên, dù F trước đó gặp bất cứ biến chủng nào.
Hoặc ngay cả khi kháng thể không đủ mạnh để bảo vệ người bệnh khỏi lần lây nhiễm thứ hai.
nhưng cũng vẫn có tác dụng ngăn ngừa bệnh chuyển nặng và giảm nguy cơ tử vong.
Tuy nhiên, vẫn có tỷ lệ nhỏ bệnh nhân gặp biến chứng nghiêm trọng sau tái nhiễm covid mười chín.
Điều này phụ thuộc vào thời điểm mắc bệnh quá gần nhau và cơ địa bệnh nền của mỗi bệnh nhân.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Truyền nhiễm Tp hcm.
Với những người chưa tiêm vaccine hoặc sức khỏe yếu, miễn dịch yếu.
Sẽ dễ bị tái nhiễm COVID-19 hơn so với những người khác.
Bên cạnh đó, nhóm người trên 65 tuổi, người hay sử dụng thuốc ức chế miễn dịch và người có bệnh lý nền.
Đặc biệt là bệnh tăng huyết áp, đái tháo đường cũng thuộc nhóm nguy cơ cao tái nhiễm covid mười chín.
Theo các bác sĩ, dù tỷ lệ tái nhiễm COVID-19 không cao và thường có triệu chứng nhẹ hơn.
Nhưng không nên xem thường vì những người bị tái nhiễm là người có cơ địa miễn dịch giảm.
Tuổi cao, nhiều bệnh nền.
Đây là cơ hội để các bệnh này tái phát, gây ra nhiều biến chứng nguy hiểm đến tính mạng.
Chính vì vậy, các chuyên gia khuyến cáo những người mắc COVID-19 đã khỏi bệnh cũng không được chủ quan.
Âm tính không có nghĩa là đã thoát, đã tạo được miễn dịch suốt đời.
Sau khi khỏi bệnh, cơ thể vẫn cần hồi phục sau đợt tấn công của virus.
Có thể thấy rằng, trước tình hình dịch bệnh tiềm ẩn nhiều vấn đề đáng lo ngại và các biến thể biến hóa khôn lường.
Thì tất cả chúng ta đều có nguy cơ bị tái nhiễm COVID-19.
Đặc biệt nhất vẫn là nhóm đối tượng người cao tuổi, người già có bệnh nền.
Việc tái nhiễm cũng gây ảnh hưởng tới hệ miễn dịch và cơ quan hô hấp, cho dù ở mức độ nhiễm virus nặng hay nhẹ.
Do đó chúng ta cần tăng cường miễn dịch, nâng cao sức đề kháng bằng cách tập luyện sức khỏe, bổ sung dinh dưỡng hợp lý.
Và đặc biệt là cần tuân thủ nguyên tắc 5K để chống lại các đợt tấn công mới của virus gây bệnh.
Vừa rồi là những tin chính trong bản tin COVID-19 trong nước hôm nay.
Sau đây chúng tôi xin tiếp tục chương trình bằng những thông tin liên quan tới dịch bệnh tại các nước trên thế giới, cụ thể là nước Anh.
Các phương tiện truyền thông cho biết, một người đàn ông 37 tuổi ở Anh có hệ miễn dịch kém.
Được cho là người đầu tiên trên thế giới chữa khỏi COVID-19 bằng cách tiêm vaccine sau khi nhiễm COVID-19 hơn 7 tháng.
Mới đây, tờ Daily Mail đưa tin, Ian Lester, một bác sĩ nhãn khoa đến từ xứ Wales, nước Anh.
Vốn mắc một chứng suy giảm miễn dịch di truyền hiếm gặp, bị nhiễm COVID-19 vào tháng 12 năm 2020, trước khi việc tiêm chủng được phổ biến.
Trong thời gian bị bệnh kéo dài 7,5 tháng, bệnh nhân bị tức ngực, đau đầu và cực kỳ mệt mỏi.
Mức độ của virus đã giảm xuống 64 lần sau liều đầu tiên của vaccine Pfizer.
Lúc bấy giờ, bệnh nhân không thể tiêm chủng vì anh đang dương tính với covid mười chín.
Nhưng các nhà khoa học tại Đại học Cardiff ở Anh đã quyết định tiêm cho anh hai liều vaccine Pfizer cách nhau một tháng.
Với hy vọng nó sẽ hoạt động như một phương pháp điều trị và giúp hệ thống miễn dịch của Anh cuối cùng loại bỏ được virus.
Kết quả, mức độ virus đã giảm xuống 64 lần trong vòng 2 tuần kể từ lần tiêm đầu tiên, cho thấy tác dụng rất nhanh của vaccine.
Các nhà khoa học nói rằng.
Liều vaccine kích hoạt phản ứng tế bào T quá nhanh, quá mạnh, mạnh hơn nhiều so với phản ứng tự nhiên.
Lester khỏi bệnh vào tháng 8 năm 2021, sau 218 ngày kể từ khi anh có kết quả dương tính với COVID-19 lần đầu tiên.
Và 72 ngày sau khi tiêm liều vaccine đầu tiên.
Báo cáo về trường hợp này được đăng tải chi tiết trên tạp chí về miễn dịch học Journal of Clinical Immunology.
Cho rằng đây là lần đầu tiên vaccine được sử dụng để điều trị COVID-19.
Vaccine hiện tại được sử dụng để ngăn những người chưa nhiễm bệnh tránh mắc bệnh nghiêm trọng.
Nếu nhiễm phải covid mười chín.
Tiến sĩ Mark Ponsford từ trường Y, Đại học Cardiff, một trong những bác sĩ điều trị cho bệnh nhân cho biết.
Theo hiểu biết của chúng tôi, đây là lần đầu tiên vaccine mRNA được sử dụng để chữa bệnh COVID-19.
Ông cho biết kết quả xét nghiệm âm tính là khoảnh khắc quá đỗi kinh ngạc.
Và nói thêm rằng vaccine đã được bệnh nhân dung nạp rất tốt.
Vì bản thân bệnh nhân trước đây có phản ứng hạn chế với các loại vaccine thông thường.
Các nhà khoa học giải thích rằng kết quả này cho thấy vaccine COVID-19 có thể khởi động hệ thống.
Bị ức chế miễn dịch, bị nhiễm COVID-19 dai dẳng, có thể khiến họ chiến đấu với bệnh rất lâu.
Lester mắc hội chứng Wiskott-Aldrich, một chứng rối loạn di truyền hiếm gặp.
Người mắc bệnh này dễ bị nhiễm trùng, bầm tím và chảy máu hơn.
Tuy nhiên, trường hợp của Ian Lester chỉ là một trường hợp đặc biệt trong tất cả các ca nhiễm COVID-19.
Vì bản thân người bệnh cũng mang hội chứng di truyền hiếm gặp.
Vì vậy, các nhà nghiên cứu cho biết vẫn cần nhiều thử nghiệm hơn.
Trước khi kết luận vaccine có hiệu quả trên bệnh nhân COVID-19 dài dẳng.
Nếu những nghiên cứu thời gian tới đem lại kết quả tốt.
Thì đó thật sự là dấu hiệu khả quan cho tình hình dịch bệnh trên toàn thế giới.
Sau 4 đợt dịch dai dẳng, cùng gây ra tổn thất nhiều về con người, kinh tế, chính trị cho các nước trên thế giới.
Thì sự bùng phát làn sóng thứ năm của đại dịch COVID-19 cho thấy.
Không phải tất cả các quốc gia đều bị tác động như nhau.
Sự khác biệt phản ánh hiệu quả của chính sách phòng chống dịch áp dụng tại từng quốc gia.
Theo hãng tin Bloomberg, các ca COVID-19 đang gia tăng ở một số nước châu Âu như Pháp, Ý, Anh, Áo và Đức.
Ở Anh, việc chấm dứt quy định đeo khẩu trang trên các phương tiện giao thông công cộng.
Và yêu cầu tự cách ly nếu bị nhiễm bệnh, khiến nhiều người dân mất cảnh giác.
Và các ca nhiễm biến thể BA2 đã tăng vọt.
Từ tuần này, Anh đề nghị 5 triệu cư dân lớn tuổi và dễ bị tổn thương nên tiêm vaccine mũi thứ tư.
Những người trên 50 tuổi có thể được tiêm mũi thứ tư kể từ mùa thu.
Dữ liệu từ Đan Mạch và Thụy Điển ghi nhận hai quốc gia này có biến thể BA2 xuất hiện sớm.
Nhưng không gia tăng các ca nhiễm.
Cả hai quốc gia đều có tỷ lệ tiêm chủng cao trên 70%, giúp họ tăng cường mức độ miễn dịch cao.
Chống lại được biến thể BA1 và BA2.
Bức tranh ở Mỹ kém rõ ràng hơn.
Trong hai đợt dịch COVID-19 trước đây, quỹ đạo lây nhiễm của Mỹ đã chậm hơn so với châu Âu vài tuần.
Vì vậy, điều tương tự cũng có thể xảy ra lần này.
Tuy nhiên, tỷ lệ bao phủ vaccine của Mỹ không cao bằng nhiều nước châu Âu.
Điều này cũng khiến tỷ lệ ca nhiễm COVID-19 chuyển biến nặng của Mỹ luôn ở mức cao hơn so với châu Âu.
Số lượng người nhiễm dịch COVID-19 ngày càng gia tăng, đặt ra thách thức nghiêm trọng nhất.
Đối với các quốc gia theo đuổi chính sách Zero Covid như Trung Quốc.
Việc phong tỏa nghiêm ngặt đã ngăn ngừa được sự nhiễm dịch từ các biến thể trước đó.
Và giữ tỷ lệ tử vong ở mức thấp.
Tuy nhiên, điều này đã làm vaccine kém hiệu quả hơn khi bước vào giai đoạn phát triển của biến thể Omicron.
và biến thể phụ BA2 vốn dĩ lây lan nhanh hơn.
Ở New Zealand, tỷ lệ bao phủ vaccine mạnh mẽ đang giúp kiểm soát mức độ nghiêm trọng của bệnh.
Với tỷ lệ tử vong ở mức tương đối thấp.
Điều đó hoàn toàn trái ngược với bức tranh tại Hồng Kông, nơi dịch đang gia tăng nhanh chóng.
Và có tỷ lệ tử vong cao.
Sự khác biệt nằm ở vaccine.
Hồng Kông mới chỉ tiêm vaccine tăng cường được cho 26,8% dân số.
Hiện tại, chúng ta đang học cách sống chung với covid mười chín.
Vaccine và thuốc điều trị vẫn là biện pháp bảo vệ tốt nhất để chống lại virus sars cov hai.
Hai gây dịch covid mười chín.
Số lượng ca COVID-19 tăng cao tại các nước châu Âu cũng làm tăng cơ hội xuất hiện của các biến thể mới.
Làn sóng nhiễm dịch mới BA2, biến thể phụ của Omicron, dễ lây lan hơn bắt đầu lan rộng diễn ra.
Chủ yếu ở các quốc gia loại bỏ các hạn chế đi lại quá sớm.
Qua đó có thể thấy, việc thực hiện một chính sách phòng chống dịch hiệu quả.
Sẽ đem lại những hiệu quả tối ưu cho việc giảm nhiễm.
Tuy nhiên, đó không phải là vấn đề đơn giản đối với các nhà lãnh đạo.
Khi mà việc chống dịch cũng cần đi đôi với việc phát triển đời sống kinh tế con người.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng là tin cuối cùng về dịch bệnh COVID-19.
Chúng tôi muốn gửi tới quý vị trong bản tin ngày hôm nay.
Bản tin ngày hôm nay xin được khép thúc tại đây.
Mọi thông tin sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.